Diễn đàn Kinh tế Hợp tác Hợp tác xã 2020 với chủ đề Liên kết hợp tác cùng phát triển, xu hướng hội nhập quốc tế và thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Do Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Liên minh Hợp tác xã Việt Nam tổ chức đã diễn ra vào sáng nay.
Dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo đổi mới phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã.
Diễn đàn tập trung trao đổi về những cơ hội hợp tác liên kết giữa các thành viên hợp tác xã, giữa các hợp tác xã với nhau và giữa các hợp tác xã với các thành phần kinh tế khác.
Từ đó nâng cao hiệu quả sản xuất. Đây cũng là vấn đề được các đại diện hợp tác xã rất quan tâm.
Gia của các hợp tác xã và kết nối lại với nhau, và chúng tôi hỗ trợ nhau từ cái khâu là xây dựng những cái quy trình chuẩn hóa cái quy trình đầu vào cho đến cái việc là hỗ trợ về cái việc là nghiên cứu và chế biến sản phẩm. Rồi cuối cùng đó là cái khâu là kết nối các hợp tác xã lại với nhau để có thể bán chéo sản phẩm và làm giảm đi cái chi phí logistics, chi phí vận hành trong cái khâu bán hàng không đáng có.
Trong những năm gần đây, khu vực kinh tế hợp tác, hợp tác xã đã từng bước thoát khỏi yếu kém kéo dài, đóng góp khoảng 4% vào GDP.
Đến hết tháng 6 năm 2020, cả nước có hơn 25.200 hợp tác xã, tỷ lệ hợp tác xã hoạt động có hiệu quả đạt hơn 54%, thu nhập của người lao động được cải thiện.
Tuy nhiên, theo nhận định của nhiều chuyên gia, sự phát triển của khu vực hợp tác xã là chưa tương xứng với vai trò và tiềm năng của khu vực kinh tế này.
Tại diễn đàn, đại diện các hợp tác xã kiến nghị chính phủ tiếp tục có giải pháp hỗ trợ hợp tác xã giải quyết các thách thức khó khăn về vốn.
Thị trường, liên kết và ứng dụng khoa học công nghệ nhằm hướng tới xây dựng hành lang pháp lý, môi trường sản xuất kinh doanh thuận lợi, thúc đẩy khu vực kinh tế hợp tác, hợp tác xã Việt Nam phát triển.